Từ ngày 30 đến ngày 31 tháng 10 đã diễn ra Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh An Giang lần thứ 3 năm 2019.
Với sự tham gia của 250 đại biểu dân tộc thiểu số tiêu biểu trên địa bàn tỉnh.
Với chủ đề các dân tộc đoàn kết, phát huy nội lực, hội nhập và phát triển.
Đại hội có nhiệm vụ đánh giá kết quả thực hiện quyết tâm thư Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số lần thứ hai năm 2014.
Đồng thời rút ra bài học kinh nghiệm, đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp thực hiện công tác dân tộc và các chính sách dân tộc đến năm 2024.
Đại hội đã giới thiệu đoàn đại biểu đi dự Đại hội toàn quốc năm 2020 tại Hà Nội.
Dịp này, ban tổ chức đã công bố quyết định của Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban dân tộc khen thưởng các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc trong công tác dân tộc.